Hiện một số địa phương đang trong thời kỳ cao điểm về cháy rừng.
Hầu hết những diện tích rừng của các địa phương có nguy cơ cháy rất cao.
Thường xuyên ở cấp 4, cấp 5, cấp nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Đặc biệt trong những ngày nắng nóng gần đây.
Nguy cơ cháy rừng tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên tiếp tục tăng cao.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và Cục Kiểm lâm.
Nhiệt độ trung bình trong các tháng 5, 6, 7 năm 2020 phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm.
Từ 1 đến 2 độ C. Để chủ động triển khai các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Cục Kiểm lâm đề nghị Tri cục Kiểm lâm các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục kiểm tra giả soát kỹ các phương án, kế hoạch phòng cháy chữa cháy rừng.
Ở các cấp và từng chủ rừng, xác định cụ thể các khu vực trọng điểm có nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Để bố trí các nguồn lực, bảo đảm ngăn chặn và xử lý kịp thời các tình huống mới phát sinh.
Không để xảy ra cháy rừng và cháy lớn.
Chỉ đạo hạt kiểm lâm cấp huyện hướng dẫn chủ rừng theo dõi thường xuyên thông tin cảnh báo cháy rừng.
Trên hệ thống thông tin cảnh báo cháy rừng sớm tại địa chỉ website.
http://kiemlam.org.vn để kiểm tra phát hiện sớm điểm cháy rừng.